An ninh sân bay Tân Sơn Nhất mới đây cho biết đã phát hiện một vụ nghi vấn vận chuyển.
Trái phép 11 kg vàng được cất giấu tinh vi qua đường hàng không tại sân bay.
Trước đó, ngày 22 tháng 7, nhân viên soi chiếu an ninh tại kho hàng Vietnam Airlines.
Phát hiện một kiện hàng hóa nghi vấn trong lô hàng gồm 24 kiện, trọng lượng 460 kg.
Chuẩn bị được chuyển ra sân bay Tân Sơn Nhất để mang đi Đà Nẵng.
Cơ quan chức năng tiến hành kiểm tra kiện hàng, phát hiện 11 thanh kim loại màu vàng.
Nghi vấn đây là vụ vận chuyển vàng trái phép, cơ quan chức năng đã làm việc với chủ hàng.
Bước đầu chủ hàng đã thừa nhận là chủ nhân của số hàng này.
Chủ nhân không cung cấp được hóa đơn, chứng từ thể hiện việc mua bán số vàng trên.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.